Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội sẽ bắt đầu xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Theo đó, các lỗi vi phạm giao thông sẽ được xử lý qua hai hình thức: phạt tại chỗ và gửi giấy thông báo về tận nhà các chủ phương tiện để xử lý.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội đã trang bị gần 400 camera giao thông tại hầu hết các tuyến đường trọng điểm trong khu vực nội thành để nắm được tình hình giao thông trên địa bàn.
Và ghi hình các vi phạm giao thông nhằm xử lý triệt để các vi phạm.
Trung tá Huỳnh Tấn Nam, đội trưởng đội đèn tín hiệu giao thông Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết trong năm 2015, đơn vị đã phối hợp với các đội cảnh sát giao thông địa bàn để thực hiện thí điểm việc xử phạt trên 2.000 trường hợp bằng hình ảnh.
Ngoài ra, thông qua hệ thống camera đã phát hiện hai xe ô tô sử dụng biển kiểm soát giả khi đang lưu thông trên đường.
Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong năm 2015, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã cung cấp dữ liệu cho các đơn vị nghiệp vụ trên 100 lượt và đảm bảo hình ảnh được ghi hình rõ nét.
Ngoài ra, hệ thống camera cũng đã phát hiện hai vụ lái xe gây tai nạn giao thông, sau đó điều khiển phương tiện bỏ chạy, thông báo cho các đội trên địa bàn để truy bắt.